Thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra tại công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu NMG, địa chỉ 137A đường Thành Công, phường Tân Thành, quận Tân Phú, vừa phát hiện số lượng lớn hàng hóa không có hóa đơn chứng từ. Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hàng chục thùng cát tông.
Bên trong có chứa nhiều hàng hóa gồm thực phẩm chức năng, thực phẩm, phụ tùng xe gắn máy cũ và mỹ phẩm các loại.
Tất cả các mặt hàng này đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổng giá trị hàng hóa 4 tỷ 690 triệu đồng.
Qua làm việc được biết, công ty này có chức năng giao nhận hàng rồi phân phối đi các địa chỉ theo yêu cầu.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản đối với những hàng hóa vi phạm để làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị.
Ubnd tp Hà Nội điều chỉnh một số biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo đó, các cơ sở kinh doanh dịch vụ, nhà hàng, quán ăn uống được phép hoạt động bình thường.
Ngay khi được mở cửa đến sau 21 giờ, các nhà hàng, cơ sở ăn uống dịch vụ đã nhộn nhịp trở lại.
Đây chính là thông tin tích cực đối với các cơ sở kinh doanh.
Việc làm ăn buôn bán được khởi sắc.
Ghi nhận của phóng viên thời sự. Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đang có mặt tại phố Tạ Hiện, một trong những con phố sầm uất, đông vui và nhộn nhịp nhất thủ đô. Với những dịch vụ ăn
hai mươi hai h tại phố tại hiện
Cảm nhận của người dân như thế nào thì mời quý vị khán giả cùng theo dõi. 22 giờ tại phố Tạ Hiện, các cửa hàng đông nghịt khách, đặc biệt là các bạn trẻ.
Không khí tại đây vô cùng nhộn nhịp.
Nhận được thông tin mở cửa sau 21 giờ, bà Lê Thị Lợi vô cùng phấn khởi, chuẩn bị nhiều hàng hơn để đón khách.
Bởi đã 15 tháng nay, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, công việc kinh doanh ăn uống của gia đình bà rất ảm đạm.
Sau khi nhà nước mà cho mở qua 9 giờ là mở trở lại về bình thường ấy.
Thì tất cả các cửa hàng kinh doanh của chúng tôi rất là tốt và rất là du khách đến rất là thoải mái.
Đấy, rất là tạo điều kiện cho các hộ.
kinh doanh như thế này là rất là tốt
Trước đây đến 9 giờ thì rất là vắng mà khách sẽ kiểu rất là đi về.
thì có biện pháp là cứ năm k thôi là cử khuẩn rồi cách dặn cách các thứ
Thôi, là khử khuẩn rồi cách giãn cách các thứ, nói chung là cứ thực hiện đúng 5K của nhà nước.
Đã rất lâu rồi hình ảnh những con phố đông đúc về đêm mới quay trở lại trên các tuyến phố Hà Nội.
Trước đó, tất cả các cơ sở kinh doanh đều thực hiện quy định ngừng hoạt động sau 21 giờ để phòng chống dịch covid mười chín.
Người dân đến ăn uống trong tâm thế thoải mái, hào hứng.
Giải tỏa áp lực, không cần lo lắng tới giờ đóng cửa để ra về.
Sau thông báo mở cửa ngày hôm qua thì đúng không khí ăn nhậu này, rồi kinh doanh.
Các ngành hàng rất là sôi nổi.
Mọi người rất là tươi vui và chờ đón ngày như này.
Mong là cứ duy trì được như này để khách du lịch này, để anh em ra đây được có không gian ngồi ăn nhậu.
Em cảm thấy rất là vui vì chị em lại được gặp lại nhau sau một đợt Covid dài.
Em rất mong là được trở lại bình thường, hoạt động lại tất cả các hoạt động bình thường ạ.
Thông tin các cửa hàng ăn uống dịch vụ được mở cửa sau 21 giờ được tất cả mọi người mong đợi để cuộc sống trở lại bình thường.
Đây chính là tín hiệu kinh tế vui mừng, tạo thêm công ăn việc làm cho rất nhiều người lao động.
Tuy nhiên, dù trong điều kiện nào, tất cả mọi người đều cần đảm bảo công tác phòng dịch covid mười chín.
Để giữ vững thành quả chống dịch, bởi nới lỏng nhưng không lơi lỏng.
Vâng, việc tăng giá xăng trong thời gian qua đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân.
Nhiều người phải tìm cách thích ứng hoặc thay đổi phương tiện để tiết kiệm chi phí.
Vì vậy không cần khuyến mãi khủng, giảm giá sốc, thị trường xe đạp vẫn rất sôi động trong thời gian gần đây.
Để tiết kiệm chi phí đi lại trong thời điểm xăng tăng giá.
Anh Nguyễn Văn Chí, quận Cầu Giấy, Hà Nội muốn lựa chọn cho mình một mẫu xe đạp thuận tiện cho việc đi lại.
Công ty chỉ cách nhà 3 km.
Nên đi xe đạp còn giúp anh Trí rèn luyện sức khỏe trong thời kỳ dịch bệnh.
Giá xăng nó đang tăng và em đang muốn mua một chiếc xe để đi gọi là thể thao đỡ tốn xăng.
Bây giờ giá xăng cũng lên xấp xỉ 30.000 đồng một lít rồi ạ.
Theo ghi nhận của phóng viên, lượng khách tại các cửa hàng buôn bán xe đạp khá đông.
Nhu cầu của khách hàng đa dạng, không chỉ là xe đạp thông thường, nhiều người lựa chọn xe đạp, xe máy điện.
Vì lấy thấy giá xăng tăng cao quá mà có vẻ lên đến 4 50.
Nghìn thôi nên chuyển sang nên đi xe đạp.
Với lại về hưu không phải đi làm gì, cứ đạp xe lấy giữ sức khỏe thôi.

Các dòng xe chủ yếu là dòng Touring và dòng MTB.
Thì đang tăng mạnh với rất là nhiều mặt hàng đa dạng hơn.
Và lượng người mua, người xem cũng tăng đáng kể.
Hiện nay các loại xe được bán chạy.
Nhất là các sản phẩm phân khúc tầm trung như thương hiệu Galaxy, Gmindi, Phoenix.
Các dòng xe này có kiểu dáng thể thao, khung sườn được làm từ hợp kim nhôm.
Trang bị bộ đề Shimano, phanh đĩa trước, sau, giá dao động từ 3,5 đến 6 triệu đồng một chiếc.
Các chủ cửa hàng thường xuyên cập nhật mẫu mã, giá thành xe trên các kênh thương mại điện tử như Lazada.
Shopee cung cấp các dịch vụ mua xe đạp trả góp không đồng, bảo trì tận nhà, giao hàng toàn quốc.
Để khách hàng có nhiều sự lựa chọn và được phục vụ tốt hơn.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
Ngày 17 tháng 3, Hàn Quốc đã tiếp nhận gần 100 lao động Việt Nam.
Theo chương trình cấp phép việc làm cho lao động nước ngoài nhập cảnh tại sân bay quốc tế Incheon.
Đây là chuyến bay có số lượng lao động nước ngoài nhập cảnh Hàn Quốc nhiều nhất.
Kể từ thời điểm nước này nối lại việc tiếp nhận lao động Việt Nam.
Tính đến hôm nay, hàng nghìn container hàng hóa vẫn chờ được thông quan.
Qua các cửa khẩu đường bộ giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Cụ thể tại tỉnh Lạng Sơn, từ ngày 16 tháng 3, cửa khẩu quốc tế Chi Ma đang tạm thời dừng thông quan.
Cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị mỗi ngày khoảng 50 phương tiện và chủ yếu là hàng nhập khẩu.
Cửa khẩu Tân Thanh mỗi ngày chỉ thông quan vài ba chục xe.
Theo đó, từ cuối tháng 3, Vietnam Airlines tăng 97 chuyến bay mỗi tuần.
Dự kiến đến tháng 7 khai thác 160 chuyến bay quốc tế mỗi tuần, gấp 1,6 lần hiện nay.
Bamboo Airways khai thác 40 đường bay quốc tế trong năm.
Hãng dự kiến triển khai thêm các đường bay thường lệ mới với tần suất dự kiến hai chuyến khứ hồi trên tuần.
dần phục hồi lại các chặng bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi quốc tế.
2 tháng đầu năm, tăng trưởng tín dụng tại Thành phố Hồ Chí Minh đạt 2,6.
Dự kiến sẽ tăng thêm 1% trong tháng 3, mức cao nhất trong vòng 4 năm qua.
Và cao gần gấp rưỡi mức tăng trưởng tín dụng chung cả nước.
Những năm trước, tăng trưởng tín dụng 2 tháng đầu năm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thường dưới.
Thưa quý vị, giá xăng dầu tăng cao gây nên áp lực tăng giá trên rất nhiều các mặt hàng.
Hiện nay một số nhà cung cấp đã liên hệ với các hệ thống bán lẻ để xin tăng giá.
Bởi phải chịu thêm từ 5 đến 10% chi phí.
Dù gặp sức ép tăng giá, nhưng các hệ thống bán lẻ tại Việt Nam vẫn đang cố gắng tìm cách để kìm hãm nhằm bình ổn thị trường.
Đây được coi là giải pháp hữu hiệu nhất.
Ngay trong lúc này để có thể giúp họ giữ chân được khách hàng.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Những ngày qua, dưới áp lực của giá xăng lên đỉnh điểm, hệ thống Lotte Mart Việt Nam.
Đang tiến hành thương lượng kéo dài thời gian áp dụng giá mới với các nhà cung cấp.
Đồng thời tận dụng nguồn hàng dự trữ để duy trì được mức giá cũ lâu nhất có thể cho người tiêu dùng.
Bản thân người dân cũng hy vọng việc bình ổn giá sẽ tiếp tục tiến hành.
Bởi trong thời điểm dịch.
Covid 19 diễn biến phức tạp, kinh tế khó khăn.
Việc tăng giá trên mọi mặt hàng sẽ khiến cuộc sống của người dân gặp nhiều trở ngại.

những ngày qua dưới áp lực của giá xăng lên đỉnh điểm hệ thống lotte mart việt nam đều tiến hành thương lượng kéo dài thời gian áp dụng